chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
trong lúc làm nhiệm vụ. Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, đồng chí Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ tại đền chợ Củi, xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy với một người khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Bất ngờ, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo dùng kéo đâm vào cổ và vùng ngực của đồng chí Hiếu khiến đồng chí bị thương rất nặng.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an xã Xuân Hồng cùng người dân đã nhanh chóng đưa đồng chí đi cấp cứu.
Sau 4 ngày cấp cứu tại bệnh viện, tuy được đội ngũ y bác sĩ hết lòng cứu chữa và đồng đội bên cạnh giúp đỡ động viên.
Song do vết thương quá nặng, đồng chí Hiếu đã không qua khỏi.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hà Tĩnh.
Cùng các đoàn viếng đã đến viếng thắp hương tưởng niệm Đại úy Trần Trung Hiếu.
Đoàn viếng đã bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn, đồng thời gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình.
Anh đã ngã xuống vì bình yên cuộc sống.
Đồng đội và nhân dân mãi ghi nhớ công ơn những người lính công an vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, Công an thành phố Hà Nội cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối tượng Lê Quốc Thống.
Trú tại phường 13, quận 10, tp hcm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lê Quốc Thống là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ DSP cùng đồng bọn đã thành lập 7 công ty để cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn đòi nợ thuê.
Gọi điện đe dọa, chửi bới, cắt ghép hình ảnh đưa lên mạng xã hội để bôi nhọ danh dự nhằm gây sức ép buộc khách hàng phải trả nợ.
Nếu phát hiện đối tượng ở đâu, người dân có thể báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội theo số điện thoại 0936 860 000 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Tổng đài 113 hoặc cung cấp thông tin qua trang Facebook Công an tp Hà Nội. Cơ quan công an cũng yêu cầu đối tượng truy nã ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị cho biết đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Nguyễn Quốc Quân, còn gọi là Quân Idol, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị và các đồng phạm thêm về 4 tội danh.
Trước đó vào ngày 25 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Quân và các đồng phạm để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Quá trình điều tra, cơ quan công an tỉnh Quảng Trị đã xác định được nhiều bằng chứng về sự liên quan của Nguyễn Quốc Quân đối với việc vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ thu thập được đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã tiếp tục tiến hành khởi tố bị can đối với Quân và 5 đồng phạm.
Liên quan đến các tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản và đe dọa giết người.
Thưa quý vị, mưa lũ trong những ngày vừa qua đã làm các tuyến tỉnh lộ tại Thừa Thiên Huế bị ngập sâu từ 0,4 m.
Đến 0,6 m, một số nơi còn ngập sâu hơn 0,8 m. Các tuyến đường giao thông địa phương ngập bình quân từ 0,5 đến 0,7 m.
Sau khi nước lũ rút thì công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát cơ động.
Cùng với các đơn vị tham gia dọn dẹp vệ sinh tại đơn vị và thu dọn bùn trên đường phố. Đến nay, còn khoảng 6.172 ngôi nhà bị ngập, 1.046 hộ với 3.916 khẩu.
Tập trung tại các huyện Quảng Điền, Phong Điền, Hương Thủy vẫn đang được di rời tránh lũ. Trong sáng ngày hôm nay, khi nước lũ trên sông Hương rút xuống.
Còn trên mức báo động 2, nhiều tuyến đường như Phan Chu Trinh, Phan Đình Phùng, Nguyễn Phúc Nguyên, Nguyễn Trãi, Yết Kiêu dần rút nước.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát cơ động.
Cùng nhiều phương tiện tham gia vệ sinh xịt rửa, thu dọn bùn non trên các tuyến đường phố. Với phương châm nước lũ rút đến đâu sẽ dọn vệ sinh đến đó.
Các cán bộ chiến sĩ đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát cơ động đã dùng vòi rồng xịt nước mặt đường.
Thu dọn bùn tại các cơ sở đơn vị bị ngập, các tuyến đường phố. Việc làm này nhằm sớm trả lại đường phố sạch đẹp, mỹ quan đô thị cho cố đô Huế sau cơn lũ đi qua.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.